Nghị định 144 năm 2020 của Chính phủ quy định về nghệ thuật biểu diễn đã được phê duyệt.
Trong đó, so với Nghị định 79 năm 2012 cũng về nghệ thuật biểu diễn.
Đã không còn việc cấp phép phổ biến đối với các bài hát miền Nam trước năm 1975.
Theo Cục Nghệ thuật và Biểu diễn, việc bỏ cấp phép phổ biến ca khúc trước 19.
Sẽ góp phần tạo điều kiện tốt cho hoạt động nghệ thuật biểu diễn phát triển.
Và tạo không gian sáng tạo cho văn nghệ sĩ.
Đồng thời kỳ vọng những quy định mới này sẽ góp phần để công chúng được thưởng thức đầy đủ hơn.
Những tác phẩm hay, có ý nghĩa, lành mạnh.
Hình thức tiền kiểm, kiểm tra trước sự kiện trước đây.
Chủ yếu sẽ được thay bằng hình thức hậu kiểm, kiểm tra sau sự kiện.
Mọi tổ chức cá nhân sử dụng tác phẩm âm nhạc và sân khấu.
Không vi phạm vào điều 3 của Nghị định 144 và phải thực thi đúng quyền tác giả và quyền liên quan.
Giai đoạn nào cũng sẽ có những sản phẩm tinh thần tốt.
Và cũng sẽ có số ít những sản phẩm nó chưa phù hợp với cái hoàn cảnh lịch sử.
Thế thì nếu chúng ta thực hiện công tác cấp phép thì ta tưởng như ta chặt chẽ được điều này.
Nhưng mà gần như nó sẽ bị bó hẹp cái khả năng, cái quyền tự do của người tham gia biểu diễn.
Vì vậy cho nên cái việc mà chúng tôi ban hành các cái quy định rõ là những nội dung không được phép.
trong hoạt động người tham gia biểu diễn
Thì thuận lợi hơn rất nhiều ở chỗ là các đạo diễn chương trình.
Hoặc là những người đứng đầu một đơn vị nghệ thuật.
Biết trước các nội dung không được.
Họ sẽ tự tránh nó mà không cần phải xin phép.
Nếu điều đó vẫn xảy ra theo cách là cố ý sử dụng vì một mục đích nào đó thì sẽ bị xử phạt.
Quyết định trên nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của công chúng yêu nhạc.
Theo ý kiến người dân, nhiều nhạc phẩm sáng tác trước năm 1975 mang giá trị hoài niệm cao.
Đã gắn bó với một phần tuổi trẻ, thanh niên của nhiều thế hệ đi trước.
Đồng thời làm phong phú hơn cho đời sống âm nhạc đại chúng.
Tôi sinh ra và lớn lên thì trong cái.
Thập niên 50 và 60, 70 thì cái hồi đấy thì là những ca khúc này chúng tôi thấm đậm lắm.
Đi vào lòng người lắm.
Và chúng tôi ngày xưa, tôi nhớ ngày xưa là chúng tôi thường xuyên được hát.
Tôi thấy rất là đồng tình với lại quyết định này của Chính phủ.
Bởi vì thực ra mà nói thì có những cái ca khúc mà trước năm 75 thực sự là rất hay.
Mà đi vào lòng người.
Với góc nhìn cởi mở, linh hoạt phù hợp.
Đời sống âm nhạc Việt trong thời gian tới hứa hẹn sẽ.
Đa chiều phong phú, mang nhiều màu sắc nhưng vẫn đảm bảo tính lành mạnh.
Văn minh, phục vụ nhu cầu thưởng thức âm nhạc của công chúng.